Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus, chiều 14 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tối cùng ngày theo giờ Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Đã đến thăm lớp dạy học tiếng Việt cho con em cộng đồng người Việt Nam tại Belarus.
Sau khi thăm lớp học tiếng Việt tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến thăm thầy và trò lớp học tiếng Việt.
Trong một ngôi trường trung học tại thủ đô Minsk.
Chủ tịch Quốc hội xúc động khi tận mắt chứng kiến lớp học khang trang.
Nhìn các cháu học sinh từ 7 đến 16 tuổi nói tiếng Việt.
Các cháu cất lên lời ca, đọc thơ bằng tiếng Việt, biểu diễn các tiết mục văn nghệ của quê hương.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng để được kết quả này là sự nỗ lực rất lớn của các gia đình học sinh.
Đại sứ quán Việt Nam, Ban chấp hành Hội người Việt tại Belarus, sự hỗ trợ của chính quyền, ban giám hiệu trường.
Cộng đồng người Việt Nam tại Belarus đánh giá rất cao chủ trương.
Và các chính sách hỗ trợ xây dựng đề án nâng cao hiệu quả dạy và học tiếng Việt.
cho người Việt Nam ở nước ngoài của Đảng và Nhà nước ta.
Điều này rất phù hợp với nguyện vọng của đại đa số Việt kiều đang sinh sống xa Tổ quốc.
Mong muốn hướng con em mình về với quê hương, về với truyền thống dân tộc qua tiếng Việt.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Đại sứ quán Việt Nam và Hội người Việt tại Belarus khẳng định.
Sẽ tiếp tục nỗ lực, cố gắng để củng cố, duy trì và phát triển lớp tiếng Việt cho cộng đồng người Việt Nam tại Belarus.